Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ đạo tới các bộ, tỉnh, thành phố yêu cầu triển khai nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông cao điểm Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông duy trì thực hiện tuần tra kiểm soát, xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là vi phạm về ma túy, nồng độ cồn, tốc độ, vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm đối với người đi mô tô, xe máy, xe đạp điện, đặc biệt vào khung giờ từ 21 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Cường quyết đấu tranh ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi đua xe trái phép, trấn áp hiệu quả các hành vi chống người thi hành công vụ trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các đô thị trực thuộc trung ương cần tăng cường thực hiện 5 nhóm giải pháp trước mắt để khắc phục ùn tắc giao thông, xử lý nhanh các sự cố giao thông.